Tại Bảo tàng Hà Nội, chợ đồ cổ đá quý diễn ra vào Chủ nhật hàng tuần đã trở thành điểm hẹn của những người đam mê trang sức đồ cổ Việt Nam cũng như là du khách trong và ngoài nước khi tham quan Hà Nội.
Các gian hàng được thiết kế mở theo hình thức chợ quê thường thấy ở đồng bằng Bắc Bộ.
Các đồ vật từ nhiều thế kỷ tưởng đã trôi vào dĩ vãng, nay được tái sinh tại phiên chợ này.
Ở đây người ta có thể tìm thấy cả một không gian văn hóa Hà Nội với những món đồ cũ hàng trăm năm tuổi.
Những món đồ ở chợ đa dạng từ các loại đồ thờ, tượng Phật hoặc tứ linh bằng đồng, đỉnh đồng, đến các vật dụng hàng ngày có tuổi đời cao như ấm trà, đèn cổ, lư hương, tranh đồng hồ, v.v.
Ngoài ra, phiên chợ lần này còn trưng bày các loại đá quý của các tỉnh thành và của cá nhân các nhà sưu tập.
Các sản phẩm từ đá như trang sức, đồ trang trí trưng bày, v v.
Chợ phiên đồ cổ đá quý diễn ra mỗi sáng chủ nhật hàng tuần.
Là một địa chỉ văn hóa và trở thành điểm du lịch thú vị cho du khách trong và ngoài nước khi tham quan Hà Nội.